Chiếc Airbus 350 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam cất cánh rời Hà Nội đi Guinea Xích Đạo.
Đón 219 công dân lúc 7 giờ sáng nay ngày 28 tháng 7, trong đó có 129 người đang bị nhiễm COVID-19.
Chuyến bay không nhập cảnh và lưu lại sân bay tối đa khoảng 2 tiếng để đón 219 công dân Việt Nam.
Sau đó máy bay quay đầu cất cánh khứ hồi vào 16 h ngày 28 tháng 7 giờ địa phương.
Chuyến bay dự kiến hạ cánh xuống sân bay Nội Bài lúc 11 h ngày 29 tháng 7 theo giờ Hà Nội.
Phi hành đoàn thực hiện chuyến bay có 19 người, gồm 5 phi công, 8 tiếp viên nam, 2 nhân viên kỹ thuật mặt đất.
Hai bác sĩ, hai điều dưỡng của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Trong đó 219 người đón về từ Guinea Xích Đạo thì có 129 người đã nhiễm COVID-19.
Do đó, chuyến bay được thực hiện theo quy trình đặc biệt nhất từ trước đến nay.